Hà Nội thêm 26.220 ca Covid-19 mới, quận nào nhiều nhất?
Ngày 16 tháng 3, Hà Nội ghi nhận thêm 26.220 ca Covid-19, trong đó có hơn 8.800 ca trong cộng đồng.
Sở Y tế Hà Nội tối 16 tháng 3 thông báo 24 giờ qua ghi nhận thêm 26.220 ca COVID-19 mới, giảm 500 ca so với ngày hôm qua, trong đó có 8.854 ca trong cộng đồng.
Đây là ngày thứ năm liên tiếp số ca Covid-19 trong ngày ở thủ đô giảm.
Hơn 62.200 bệnh nhân mới phân bố tại 522 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hai Bà Trưng 1.702, Hoàng Mai một.
Hà Đông 1.584, Cầu Giấy 1.437, Long Biên 1.408 và Ba Đình.
Cập nhật đến ngày 15 tháng 3, Hà Nội có 492.138 ca dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị.
Theo dõi, trong đó có 248 ca điều trị tại khu cách ly, giảm 51 ca so với hôm qua.
Hơn 3.800 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, chiếm 0,7.
Số ca đang điều trị theo dõi.
Số còn lại 465.338 người dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị, theo dõi tại nhà.
Hôm qua Hà Nội ghi nhận 5 ca tử vong.
Theo Sở Y tế, tới hết ngày 15 tháng 3, 80,3% số người từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội.
Đã được tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Bên cạnh đó, gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh hôm qua ban hành văn bản số 735.
Trong đó, yêu cầu các địa phương tiếp tục triển khai hiệu quả hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine.
Đảm bảo an toàn, khoa học hiệu quả, ra soát nguyên nhân, đạt tỷ lệ tiêm thấp.
Hoàn thành tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong tháng 3 năm 2021.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm về việc triển khai tiêm vaccine trên địa bàn.
Sở Y tế được giao thực hiện tốt công tác điều trị tại các tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiểm soát chặt chẽ việc chuyển tầng các ca bệnh diễn biến nặng, nâng cao năng lực điều trị tại các tầng.
Hạn chế đến mức thấp nhất tử vong, chú trọng quản lý các đối tượng có nguy cơ mắc covid mười chín.
Như người cao tuổi, trẻ em, phụ nữ có thai, phối hợp với các bệnh viện trung ương.
Bộ ngành trên địa bàn thành phố chung tay với thủ đô để thu dung điều trị người bệnh COVID-19 tầng 2, tầng 3.
Theo kết quả kiểm tra, xử lý của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về mua bán vật tư, trang thiết bị y tế, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 trên địa bàn.
Từ đầu năm 2022, Sở Y tế và Phòng Y tế các quận huyện kiểm tra được 716 cơ sở, xử lý vi phạm hành chính 67 cơ sở.
Theo kết quả kiểm tra và xử lý, từ đầu năm 2022, Sở Y tế và Phòng Y tế các quận huyện thị xã đã kiểm tra được 716 cơ sở.
Xử lý vi phạm hành chính 67 cơ sở với tổng số tiền phạt là 1 tỷ 057 triệu đồng.
Trị giá hàng hóa là 373.800.000 đồng, thu hồi giấy phép của 12 cơ sở với các lỗi chủ yếu.
Bán thuốc kê đơn khi không có đơn thuốc, kinh doanh kit xét nghiệm COVID-19 khi chưa thực hiện thủ tục công bố đủ điều kiện.
Mua bán trang thiết bị y tế thuộc loại B, C, D theo quy định pháp luật, quảng cáo không đúng với tính năng tác dụng của sản phẩm.
Không có xác nhận nội dung quảng cáo của cơ quan có thẩm quyền.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm tra 37 vụ, xử lý hành chính 35 vụ.
Phạt hành chính 377.816.000 đồng.
Trị giá hàng hóa vi phạm 2 tỷ 677 triệu 891 ngàn đồng.
Công an thành phố đã kiểm tra 15 vụ, xử lý hành chính 8 vụ.
Phạt hành chính 112.004.000 đồng.
Trị giá hàng hóa vi phạm 624 triệu 500 ngàn đồng.
Thời gian tới, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tiếp tục tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra hoạt động kinh doanh các mặt hàng thuốc, trang thiết bị vật tư y tế.
Phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm tổ chức cá nhân.
Có hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm hàng hóa do dịch bệnh để sản xuất.
Kinh doanh buôn bán vận chuyển hàng giả là hàng hóa dùng để phòng, chữa bệnh.
Bán hàng hóa không niêm yết giá, bán không đúng giá niêm yết.
Đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động thương mại.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng theo đúng quy định pháp luật.
Song song đó, thành phố sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động các tổ chức cá nhân kinh doanh.
Thực hiện ký cam kết không kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đầu cơ găm hàng và tăng giá bất hợp lý, kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi.
Đầu cơ găm hàng, tăng giá bất hợp lý với các mặt hàng thuốc, vật tư.
Trang thiết bị y tế phòng dịch và lương thực thực phẩm thiết yếu.
Cơ quan truyền thông kiểm soát chặt chẽ hoạt động kinh doanh, nội dung thông tin quảng cáo.
Đối với các dịch vụ sản phẩm thuốc, trang thiết bị y tế, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức của nhân dân trong lựa chọn dịch vụ và sản phẩm hàng hóa.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và sản phẩm theo đúng quy định, tăng cường kiểm tra.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn và xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh thuốc.
Trang thiết bị y tế, kit xét nghiệm COVID-19, mỹ phẩm, thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước những thực trạng trên, người dân nếu phát hiện cơ sở kinh doanh nào có dấu hiệu vi phạm.
Cần báo ngay cho cơ quan chức năng để được xử lý kịp thời.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 15 tháng 3 đến 16 h ngày 16 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 180.558 ca nhiễm mới.
Trong đó 6 ca nhập cảnh và 180.552 ca ghi nhận trong nước.
Ca so với ngày trước đó, có 121.201 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 26.220, Nghệ An 10.797, Vĩnh Phúc 8.875, Phú Thọ 8.335, Bắc Ninh năm ba trăm.
Bình Dương 5.285, Hải Dương 4.972, Lạng Sơn 4.941, Thái Nguyên 4.933, Lào Cai 4.810, Hưng Yên bốn.
Sơn La 4.504, Đắk Lắc 4.472, Tuyên Quang 4.297, Hòa Bình 3.984, Cà Mau 3.881, Quảng Bình 3.656, Điện Biên.
Ba sáu trăm linh tám, Bình Định 3 115, Thái Bình 3 023, Quảng Ninh 2 999, Bắc Giang 2 978, Yên Bái 2 897, Bến Tre 2 686, Cao Bằng 2.
Nam Định 2.599, Lâm Đồng 2.598, Lai Châu 2.572, Bình Phước 2.436, Ninh Bình 2.331, Hà Nam 2.241, Quảng Trị 2.160, Hà Giang 2.152, Gia Lai 2.
Thành phố Hồ Chí Minh 2.052, Vĩnh Long 1.770, Bắc Cạn 1.702, Tây Ninh 1.586, Đắk Nông một.
Đà Nẵng 1.297, Trà Vinh 1.186, Thanh Hóa 1.071, Quảng Ngãi 1.048, Phú Yên 1.005, Con Tum 974, Bà Rịa Vũng Tàu 918, Hà Tĩnh 886, Bình Thuận 800, Quảng Nam 346, Đồng Nai 303, Thừa Thiên Huế 257, Bạc Liêu 251, Long An 240, An Giang 146, Cần Thơ 130, Sóc Trăng 93.
Kiên Giang 73, Đồng Tháp 62, Ninh Thuận 60, Hậu Giang 56 và Tiền Giang 18.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 56.827 ca, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 30.155 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ các thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hải Phòng giảm 2.032, Hà Giang giảm 1.873 và Hòa Bình giảm 800.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Vĩnh Phúc tăng 5.882, Bình Dương tăng 1.991, Bến Tre tăng 1.600.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 168.954 ca trên ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 6.820.458 ca nhiễm, đứng thứ 20 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 69.015 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 6.
Trong đó có 3.547.488 ca đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 800.
Thành phố Hồ Chí Minh 575.229, Bình Dương 349.319, Bắc Ninh 242.371 và Nghệ An hai trăm.